Thưa quý vị, trong đêm nay tương tác giữa không khí lạnh và nhiễu động gió đông vẫn còn.
Vì thế ở khu vực các tỉnh thành Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Duy trì mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Sang ngày mai, khối không khí lạnh vẫn còn duy trì cường độ mạnh.
Nhưng nhiễu động gió đông giảm bớt, vì thế mưa ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có xu hướng giảm.
Ở Bắc Trung Bộ chỉ còn mưa ở một vài nơi, trong khi đó ở khu vực Trung Trung Bộ vẫn có mưa nhiều nơi.
Nhưng lượng mưa giảm phổ biến còn từ 30 đến 50 mm, cục bộ có nơi mưa to trên 70 mm.
Mưa giảm nhưng nước vẫn còn dồn mạnh, vì thế trên các sông từ Quảng Bình đến Bình Định.
Lũ vẫn lên với đỉnh lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Bình Định, khả năng lên mức báo động 1.
Các sông ở Quảng Ngãi lên mức báo động 1 đến báo động 2.
Kèm theo đó là nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp ven sông.
Về nhiệt độ, nền nhiệt ở khu vực từ Thanh Hóa.
Vào đến Thừa Thiên Huế, giao động ở mức từ 20 đến 23 độ.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, ngưỡng nhiệt là từ 24 đến 26 độ, trời lạnh.
Còn với vùng từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Trong đêm nay vẫn có mưa rào với lượng mưa từ 10 đến 20 mm.
Ngày mai mưa giảm xuống diện vài nơi.
Nên nhiệt độ ngày mai ở đây tăng nhẹ lên mức từ 27 đến 30 độ.
Trong đêm nay, nhiễu động gió đông và không khí lạnh vẫn tiếp tục duy trì mưa rông diện rộng.
Ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong đó ở khu vực Con Tum và Gia Lai vẫn có mưa vừa đến mưa to.
với lượng mưa từ 20 đến 30 mm.
Ở khu vực Nam Bộ, các tỉnh biên giới Tây Nam là những nơi có mưa rào và rông mạnh.
Cục bộ có những điểm mưa to trên mức 50 mm.
Ngày mai mưa tạm giảm nhưng đến chiều tối vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung nhiều hơn ở các tỉnh Nam Bộ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên có xu hướng tăng nhẹ lên mức từ 28 đến 30 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ vẫn duy trì.
Trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Ngược lên phía Bắc, người dân Bắc Bộ vẫn đang đón nhận cái rét nàng bân.
Trong ngày mai, toàn vùng không có mưa, có nắng nhẹ về chiều.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 21 đến 24 độ, trời vẫn rét.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai ở Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6, giật cấp 7.
Khu vực biển Trung Bộ trở vào đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3,5 đến 4,5 mét.
Ngoài khơi khu vực Bắc Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh ở mức cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 đến 5 mét.
Khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực phía Tây có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.